Vấn đề đặt ra với các huyện vùng cao nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống thì đây là một nhiệm vụ không hề dễ dàng bởi có rất nhiều khó khăn, vướng mắc trong phát triển kinh tế xã hội.
Để khắc phục tình trạng này, Tỉnh ủy Thái Nguyên đã chỉ đạo các cấp ủy chính quyền các huyện vùng cao thực hiện tốt đề án phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định sản xuất và đời sống các xóm bản đặc biệt khó khăn, chú trọng vùng có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống và gọi tắt là đề án 20.
Nhờ đó, cuộc sống của đồng bào đã có nhiều khởi sắc. Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Võ Nhai, Thái Nguyên.
Là một huyện vùng cao của Thái Nguyên, Võ Nhai có 8 dân tộc cùng sinh sống, kinh tế tập trung chủ yếu trong lĩnh vực nông nghiệp và trồng rừng.
Đồng bào dân tộc Mông cư trú tại đây đã gần 30 năm, nhưng đời sống vẫn còn nhiều khó khăn, đặc biệt là trong giao thông đi lại.
Được hưởng lợi từ đề án 2037, đến nay Võ Nhai đã có 8 tuyến đường vào các xóm bản có đông người Mông cư trú được hoàn thành.
Chỉ sau hơn một năm có đường, cuộc sống của bà con đã có nhiều thay đổi.
Thấy cuộc sống đây là nó lại đỡ đỡ hơn trên quê, nó đi lại nó lại thuận tiện hơn.
Mà cái làm ăn thì nó là gần như nhau hết. Mua trâu thì 037.
Bây giờ cái cây bưởi này là cũng nhà nước cho lãi suất là nhà nước hỗ trợ 50% cũng được cải thiện hơn nhiều là trước.
Đi cùng với việc làm đường giao.
Thông, cấp ủy chính quyền ở huyện Võ Nhai đã tổ chức tập huấn cho đồng bào biết cách ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật vào trồng trọt, chăn nuôi, hỗ trợ giống, phân bón để giúp đồng bào vươn lên phát triển kinh tế.
Mặc dù mới được triển khai, nhưng đề án 2037 đã hỗ trợ cho bà con gieo trồng được hơn 1.000 hectare cây lương thực các loại.
Sau khi mà có tỉnh phê duyệt đề án thì Ủy ban huyện thành lập cái ban chỉ đạo thực hiện đề án 2037, trong đó có phân công cho các cơ quan chuyên môn như phòng.

trong giao thông các ủy chính quyền ở huyện võ nhai đã tổ chức tập huấn cho đồng bào biết cách ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật vào trồng trọt chăn nuôi hỗ trợ giống phân bón để giúp đồng bào vươn lên phát triển kinh tế